Ngày 24 tháng 12, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai tiếp tục phân loại, lấy lời khai 48 đối tượng.
Để điều tra về hành vi tàng trữ, sử dụng chất ma túy trái phép trong một căn nhà ở phường Tam Hòa.
Trước đó vào lúc 3 giờ sáng cùng ngày, lực lượng công an thành phố Biên Hòa bất ngờ kiểm tra, bắt quả tang 48 đối tượng.
Trong đó có 18 nữ, hầu hết đang ở lứa tuổi thanh thiếu niên.
Đang sử dụng ma túy trái phép trong căn nhà số 1/10/14, khu phố 3, phường Tam Hòa.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng phát hiện một số viên ma túy tổng hợp.
được cất giấu trong người các đối tượng và vương vãi trên nền nhà đã bị thu giữ.
Hiện vụ việc đang được công an tp Biên Hòa tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.